Giới chức tỉnh bang British Columbia miền Tây của Canada đã kêu gọi hàng chục nghìn người dân chú ý đến các cảnh báo và sơ tán.
Trong bối cảnh cháy rừng nghiêm trọng và thay đổi nhanh chóng, đe dọa phần lớn thung lũng Okanagan, trong đó thì có thành phố Kelowna.
Khoảng 30.000 người đã được lệnh sơ tán, trong khi 36.000 người đang trong tình trạng báo động sẵn sàng sơ tán.
Thành phố Kelowna gồm 150.000 dân chìm trong khói mù dày đặc. Đây cũng là trung tâm dân cư mới nhất ở Canada bị cháy rừng ảnh hưởng.
Chính quyền đã cấm du khách lưu trú tại các khách sạn và chỗ ở tạm thời tại Kelowna và các thị trấn gần đó.
Giới chức British Columbia cũng yêu cầu người dân không sử dụng thiết bị bay không người lái quay cảnh cháy rừng do có thể cản trở công việc của lực lượng cứu hỏa.
Thủ tướng Canada Justin Trudeau đã trao đổi với thủ hiến tỉnh bang British Columbia về tình hình cháy rừng.
Đồng thời cam kết cung cấp các nguồn lực liên bang để ứng phó với thảm họa.
Canada đang trải qua một mùa cháy rừng nghiêm trọng nhất, hơn 14 triệu hecta đất, gần bằng diện tích của Hy Lạp, đã bị thiêu rụi.
Tính đến nay, 4 người đã thiệt mạng do cháy rừng ở Canada.